các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

được biết nạn nhân là người trú tại tỉnh hải dương
Liên quan có các biện pháp bảo hộ công dân phù hợp, đảm bảo quyền lợi hợp pháp của công dân Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật sở tại. Được biết, nạn nhân là người trú tại tỉnh Hải Dương. Về việc này, ông Nguyễn Hoài Bắc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, Hải Dương.
Xác nhận sự việc và cho biết chính quyền địa phương vừa làm thủ tục xác minh thân nhân của người này.
Để gia đình đưa nạn nhân về nước.
Theo ông Bắc, nạn nhân là anh Vũ Văn Hát, 24 tuổi, sang Đài Loan lao động từ năm 2023.
Về sự việc, ông Bắc cho biết chưa nắm được thông tin cụ thể, chính quyền địa phương chỉ hỗ trợ gia đình làm thủ tục.
Trước đó, ngày 14 và 15 tháng 4, trên mạng xã hội lan truyền clip của đài TVBS Đài Loan ghi lại hình ảnh.
Nhiều cảnh sát ập vào một căn nhà bắt giữ một số nghi phạm được cho là người Việt Nam.
Và cả người nước ngoài đã có hành vi sát hại anh Hát.
Cũng theo nội dung clip được dịch lại, nạn nhân là Hát, người Việt Nam.
Sau khi sang Đài Loan, nạn nhân quen biết với một người phụ nữ Việt Nam, họ Nguyễn.
Thông qua mạng xã hội, người này có bạn trai họ Lê.
Người họ Lê đã cùng hai đồng hương người Việt Nam và một người Đài Loan.
Hứa thực hiện hành vi phạm tội.
Đầu tháng 3 năm 2024, người phụ nữ họ Nguyễn đã mời anh Hát đi chơi.
Từ thành phố Đào Viên đến Vân Lâm.
Sau đó nhóm nghi phạm này bắt cóc anh Hát đưa về Cống Liêu đều thuộc Đài Loan.
Qua mạng xã hội, nhóm nghi phạm đã gọi điện cho gia đình nạn nhân.
Đòi chuộc khoảng 25 vạn đài tệ, khoảng 200 triệu đồng.
Lấy được tiền từ gia đình nạn nhân, nhóm nghi phạm không thả anh Hát.
Mà đưa anh này ra nhà nghỉ rồi nhốt tại đây để đòi thêm tiền chuộc.
Sợ nạn nhân kêu cứu, nhóm nghi phạm đã bịt miệng và mũi khiến anh Hát tử vong vào ngày 13 tháng 3.
Sau đó nhóm này đã chôn anh Hát tại vườn mía.
Đến ngày 10 tháng 4, cảnh sát đã tiến hành truy bắt các nghi phạm liên quan.
Một ngày sau đó, các nghi phạm đã chỉ chỗ chôn anh Hát để các nhà chức trách khai quật.
Cũng theo thông tin từ đài này, chính quyền Đài Loan đã bắt giữ tổng cộng 5 nghi phạm.
Gồm 4 người Việt Nam và một người Đài Loan.
Các nghi phạm bị cáo buộc với các tội danh bắt cóc, đòi tiền chuộc và giết người. Mới đây trên.
Mạng xã hội xuất hiện đoạn clip một người đàn ông định làm điều dại dột ở ga tàu.
Liên quan đến vụ việc, một nhân viên gác tàu vẫn còn bàng hoàng kể lại 4 giây định mệnh đó.
Người nhân viên gác tàu là anh Trịnh Dũng, 37 tuổi, thuộc đội đường sắt Biên Hòa.
Hôm 7 tháng 4 vừa qua, anh đã dũng cảm cứu được một người đàn ông có ý định làm điều dại dột.
Khi người này lao thẳng vào đoàn tàu đang di chuyển với tốc độ cao.
Anh Dũng cho biết mình công tác trong ngành đường sắt được 3 năm.
Trong đó có 2 năm trực chốt đường km 1000.
Bắc Sơn, huyện Trảng Bom. Anh Dũng nhớ lại, khoảng 22 giờ 43 phút ngày 7 tháng 4.
Anh đã đóng chốt tại đường ngang km 1682 + 385 giao với đường Bắc Sơn Long Thành.
Để đón tàu hàng H84 chạy hướng Nam Bắc.
Lúc này có một người đàn ông chừng 30 tuổi để lại xe máy nhảy qua hàng rào.
Cố lao mình vào đoàn tàu đang chạy, tốc độ của đoàn tàu khi đó lên tới 80 km trên giờ.
Quan sát và trong thoáng chốc đã nhận định được tình hình.
Anh Dũng không hề nao núng, lao ngay ra khỏi vị trí gác chắn, chạy đến chỗ người đàn ông kia.
Anh dùng hết sức lực kéo người này thoát kịp khỏi đường dây ngay khi tàu đang vụt qua.
Sự việc xảy ra rất nhanh, chỉ trong vòng 4 giây.
Sau đó anh Dũng quay về gác chắn của mình viết báo cáo sự việc.
Đề xuất cơ quan hỗ trợ trích xuất camera.
Đây là lần đầu tiên trong suốt 2 năm làm nhân viên gác chắn.
Anh Dũng gặp phải tình huống nguy hiểm như vậy.
Suốt đêm hôm qua, dư âm của sự việc khiến anh đã không thể nào chợp mắt.
Ngày 16 tháng 4, ông Trần Anh Tuấn, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã đến tận nơi làm việc của anh Trịnh Dũng để khen thưởng, biểu dương hành động đẹp, dũng cảm.
Mới đây tại Bình Phước, khi đang đi học thêm, một nữ sinh sinh năm 2006.
Bị bạn tấn công dẫn đến thương tích và bị trầm cảm đã khiến gia đình hoang mang.
Chiều ngày 16 tháng 4, chị Lương Thị Thanh Hiền, mẹ của nữ sinh NMN.
Học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông thị xã Bình Long, Bình Phước cho biết.
Đang đưa con gái từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Phước.
Theo đó, N đã bị một nhóm bạn học chung lớp tấn công vào tối ngày 8 tháng 4.
Tại một trung tâm dạy tiếng Anh thuộc khu phố Phú Sơn, phường An Lộc, thị xã Bình Long.
Chị Hiền cho biết thêm, N vẫn còn chóng mặt khi đi lại.
Sáng ngày 16 tháng 4, con gái chị tái khám tại bệnh viện tâm thần.
Bác sĩ thông tin tình trạng của N cần phải điều trị lâu dài và phải bảo lưu việc học hành.
Tuy nhiên, do N có hai kỳ thi sắp tới nên gia đình xin bác sĩ kê thuốc về uống.
Nếu tình trạng bé ổn, bác sĩ sẽ có phác đồ điều trị sau.
Theo chị Hiền, sau khi xảy ra vụ việc con gái bị bạn tấn công.
Chị đã lên công an trình báo và chỉ yêu cầu các bạn xin lỗi.
Sau này không được lập lại vụ việc và bồi thường tiền điều trị thương tích.
Nhưng sau khi về nhà, N liên tục bị nôn ói.
Sau 2 ngày điều trị tại trung tâm y tế thị xã Bình Long.
Gia đình đã đưa nữ sinh lên Bệnh viện Nhân dân 115 tp Hcm cấp cứu.
Và được chuẩn đoán tổn thương nông ở đầu, tổn thương nội sọ.
Chiều ngày 12 tháng 4, N xuất viện nhưng tâm lý không tốt.
Nên gia đình tiếp tục đưa nữ sinh này đến bệnh viện tâm thần.
Tại đây, các bác sĩ chuẩn đoán nữ sinh đang trong giai đoạn trầm cảm nặng.
Không có các triệu chứng loạn thần.
N vẫn đang được kê đơn thuốc điều trị.
Trước đó ngày 15 tháng 4, bà ngoại của bé cũng đã đến công an để lấy lời khai.
Về lý do con gái bị tấn công, chị Hiền cho biết có thể trước đó nhóm của N.
Có 5 người chơi chung với nhau, sau đó N và người bạn tên V tách ra khỏi nhóm.
Nên xảy ra mâu thuẫn.
Ủy ban nhân dân thị xã Bình Long đã nắm vụ việc trên.
Và đã chỉ đạo cơ quan công an xác minh làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm.
Theo quy định nếu có vi phạm.
Mới đây trên đường đi học về, hai học sinh bất ngờ bị một nhóm đối tượng tấn công.
Dù sau đó phát hiện nhầm người nhưng nhóm này ngăn chặn không cho người dân.
Đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Ngày 16 tháng 4, Công an huyện Đức Trọng, Lâm Đồng đã tạm giữ 6 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Thông tin ban đầu khoảng 22 giờ ngày 13 tháng 4, Lê Đức Đạt sinh năm 2007.
Chở Hồ Thanh Hiếu sinh năm 2007 cùng ngụ huyện Đức Trọng.
Đi từ thị trấn Liên Nghĩa về xã Phú Hội theo quốc lộ 20.
Trên đường đi, Đạt và Hiếu gặp một nhóm đi bốn xe gắn máy đuổi theo nên bỏ chạy.
Sau đó hai đối tượng gọi điện thoại cho bốn người khác chuẩn bị hung khí tập trung hỗn chiến.
Một lúc sau, hai nhóm giáp mặt và sử dụng gạch đá, cây gậy rượt đuổi nhau gây hỗn loạn khu vực.
Rượt đuổi nhau khoảng 10 đến 15 phút, nhóm đối tượng đi bốn xe máy bỏ chạy.
Cùng lúc này, em DNBL và NAH, học sinh trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh.
Thị trấn Liên Nghĩa đi học thêm về ngang qua.
Do nhìn nhầm và nghĩ hai học sinh này là nhóm đối thủ đang quay lại nên nhóm Lê Đức Đạt.
Sử dụng gạch đá, cây gậy, dao phóng ném lợn vào xe của Hát và nhóm bạn đang đi tới.
Do đang chạy xe với tốc độ cao và bị ném các hung khí nên Hát lạc tay lái.
và quẹt vào đuôi xe tải đang đậu bên đường.
Sau đó, nhóm của Đạt phát hiện tấn công nhầm người.
Tuy nhiên, nhóm này ngăn chặn không cho người dân xung quanh đưa hai nạn nhân vào bệnh viện.
Hậu quả vụ việc trên khiến hai em bị chấn thương nặng.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 16 tháng 4, Công an tp Biên Hòa, Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Khắc Duy sinh năm 1994, ngụ xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Duy là người lái xe gây tai nạn khiến hai người tử vong.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 3, Duy điều khiển xe tải biển kiểm soát 60H 04277 lưu thông trên quốc lộ 1.
Hướng từ Đồng Nai đi Bình Thuận.
Khi đang di chuyển lên cầu vượt Amata, đoạn thuộc phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Đã va chạm với xe máy biển kiểm soát 68G1 50520 do ông DT 46 tuổi điều khiển chở theo bà TT 40 tuổi.
Cùng quê Kiên Giang chạy cùng chiều.
Cú va chạm mạnh khiến hai người đi xe máy ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, công an thành phố Biên Hòa đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định nguyên nhân xảy ra vụ việc là do Duy điều khiển xe tải vượt bên phải trên cầu vượt.
Không đảm bảo an toàn gây tai nạn.
Khuya ngày 16 tháng 4, lực lượng chữa cháy thuộc công an thành phố Tân Uyên phối hợp cùng nhiều lực lượng khác.
Đang khống chế vụ cháy xảy ra tại một khu nhà xưởng thuộc phường Thái Hòa, thành phố Tân Uyên, Bình Dương.
Theo một số người dân, một nhà xưởng nằm ngay sát đường lớn bất ngờ bốc cháy.
Bên trong có chứa vải và nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng rất nhanh.
Nhiều người dân bùng bình chữa cháy và nước phun vào để dập lửa, nhưng ngọn lửa quá lớn nên không thể khống chế.
Một số người dân ở gần đó cũng đã vội di tản, chuyển đồ đạc ra ngoài vì sợ cháy lan.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy đã huy động nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường khống chế vụ cháy.
Đến thời điểm hiện tại, đám cháy cơ bản được khống chế, không để cháy lan sang các hộ dân xung quanh.
Dù vậy, lực lượng chữa cháy vẫn đang phun nước để dập tắt toàn bộ vụ cháy.
Theo quan sát, do ngọn lửa lớn nên tài sản bên trong nhà xưởng đã bị lửa thiêu rụi, hiện vẫn chưa rõ thiệt hại ra sao.
Ngày 16 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết, Công an phường Phú Mỹ, thành phố Cao Lãnh vừa phát hiện một thanh niên giả danh công an.
Người bị công an lập hồ sơ để xử lý là Nguyễn Lê Ngọc Thi, 22 tuổi, ngụ xã Tân Kiều, huyện Tháp Mười.
Theo đó, cùng ngày, Công an phường Mỹ Phú nhận tin báo của người dân về việc một đối tượng chạy ô tô biển 80A.
07997 có dấu hiệu giả danh công an. Công an phường Mỹ Phú tiến hành kiểm tra xác minh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai trang phục công an nhân dân, ba biển số nền xanh 66A05578, 80A.
Và một biển số nền trắng 66A04343, một tờ giấy in logo và chữ Bộ Công an, băng màu đỏ có chữ kiểm tra điều lệnh Công an Nhân dân.
Bộ đèn ưu tiên cùng nhiều tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai là Nguyễn Lê Ngọc Thi, số tăng vật nói trên được mua trên mạng, mục đích sử dụng để giao ai với mọi người.
Khi có các vật dụng trên, Thi thuê ô tô cùng tài xế và giả danh là công an để vào các tiệm sửa xe thay biển số.
Theo công an, hồi tháng 2 vừa qua, Thi từng bị công an xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh xử phạt hành chính về hành vi.
Tàng trữ sử dụng trái phép trang phục, cấp hiệu, phù hiệu, số hiệu, giấy chứng nhận công an nhân dân.
Sau ngày phi mã, giá vàng các thương hiệu trong nước được điều chỉnh giảm nhẹ và duy trì gần 84 triệu đồng trên một lượng.
Hiện tại giá vàng miếng các thương hiệu được niêm yết cụ thể như sau.
Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng niêm yết ở mức 81,7 triệu đồng trên một lượng mua vào và 83,72 triệu đồng trên một lượng bán ra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng, nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng.
Như vậy, so với rạng sáng ngày 16 tháng 4, giá vàng SJC đã được điều chỉnh giảm 400.000 đồng ở cả hai chiều.
Ngày 16 tháng 4, Ủy ban nhân dân phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh.
Ra quân xử lý các hành vi bức hại cây sao đen trên phố Lò Đúc cùng một số tuyến phố khác trên địa bàn.
Cụ thể, lực lượng chức năng tiến hành đào, phá rỡ những mảng bê tông, gạch đá xi măng bị người dân xây bịt kín quanh gốc cây.
Tháo dỡ biển quảng cáo, đình sắt, đèn trang trí lắp đặt sai quy định, làm ảnh hưởng đến sinh trưởng phát triển của cây.
Quá trình thực hiện giải cứu cây sao đen bị bức hại, Ủy ban Nhân dân phường Phạm Đình Hổ cắt cử cán bộ chỉ đạo và giám sát.
Đảm bảo yếu tố kỹ thuật, mỹ thuật, không để ảnh hưởng đến gốc cây và thân cây.
Cùng với công việc trên, phường Phạm Đình Hổ cũng yêu cầu người dân trên địa bàn ký cam kết không bức hại cây xanh.
Giữ văn minh trật tự tuyến phố, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Trao đổi tại hiện trường, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Phạm Đình Hổ Trần Đức Quyền cho biết.
Việc ra quân xử lý hành vi bức hại cây xanh, nhất là cây sao đen, nằm trong kế hoạch về tăng cường xử lý vi phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự đô thị, trật tự an toàn giao thông, vệ sinh môi trường.
Kế hoạch được phường thực hiện nhằm chào mừng dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Các phần việc trên sẽ được hoàn thành trong tháng 5.
Theo ông Quyền, địa phương đã tính đến việc sau khi được giải cứu, nhiều cây xanh có thể bị bức hại trở lại.
Bởi đa số cây được trồng trước mặt tiền của những ngôi nhà trên nhiều tuyến phố.
Vì vậy, Ủy ban Nhân dân phường Phạm Đình Hổ giao lực lượng công an phường, tổ dân phố phối hợp với công ty cây xanh cùng giám sát.
Quản lý, theo dõi quá trình sinh trưởng của cây.
Khi phát hiện có dấu hiệu bất thường, các đơn vị hoặc người dân cần báo cáo ngay để có biện pháp xử lý phù hợp.
Phương cũng đã phổ biến đến người dân mức xử phạt vi phạm hành chính và các hình thức xử phạt khác nếu xâm phạm cây xanh.
Hạ tầng của đô thị. Đồng thời, địa phương yêu cầu người dân ký cam kết chấp hành quy định của pháp luật về bảo vệ cây xanh trên địa bàn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1 vừa có công văn gửi Ban Quản lý đường sắt đô thị Tp Hcm.
Về dự toán chi phí phát sinh trong trường hợp đơn vị này tham gia vận hành thử tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Dự kiến chi phí phát sinh cho việc vận hành thử Metro số 1 gần 110 tỷ đồng.
Kinh phí này do Ủy ban nhân dân thành phố cấp từ ngân sách thành phố, giao Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh đặt hàng công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đường sắt đô thị số 1 để chuẩn bị cho công tác vận hành khai thác thương mại tuyến metro số 1 trong quý 3 tới.
Trong trường hợp kinh phí chưa được bố trí, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1.
Được tạm ứng từ vốn điều lệ để thực hiện và thu hồi tạm ứng.
Bổ sung lại, sau khi Ban Quản lý Đường sắt Đô thị nghiệm thu thanh toán, gần 110 tỷ đồng được dùng thanh toán các khoản như.
Điện phục vụ vận hành máy móc nhà ga, trung tâm điều độ Operation Control Center, trung tâm điều hành Metro số 1.
Tiền lương nhân viên, nước uống, chi phí liên lạc, bảo vệ, chi phí thuê vận hành trạm biến áp.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1 được thành lập vào năm 2000.
Đi vào hoạt động vào năm 2019 để chuẩn bị các điều kiện cần thiết cho quản lý vận hành.
Metro số 1 khi hoàn thành. Hiện Metro số 1 đạt 98% tổng khối lượng.
Đây là dự án đường sắt đô thị đầu tiên ở thành phố, tổng mức đầu tư hơn 43.700 tỷ đồng.
Dài gần 20 km từ Bến Thành quận 1 đến Depot Long Bình, thành phố Thủ Đức.
Trước đó, Thủ tướng ban hành quyết định số 65 phê duyệt điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án Petro số 1.
Lùi thời gian hoàn thành dự án này vào cuối quý 4 năm 2024 với cam kết không phát sinh chi phí.
Dự án phải lùi lại đưa vào khai thác thương mại đến tháng 7 năm nay.
Nhưng cũng không kịp, cùng với 3 lần gia hạn trước, đây là lần thứ tư tuyến này rời lịch khai thác vận hành. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.